Liên quan đến vụ án Phó trưởng Công an xã Khánh Thành, tỉnh Khánh Hòa bị đâm tử vong.
Ngày hôm nay, lãnh đạo công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa xác nhận đã bắt được nghi phạm.
Nghi phạm là Hồ Minh Đạt, 20 tuổi, trú tại xã Khánh Trung, huyện Khánh Vĩnh, bị câm và điếc.
Theo thông tin ban đầu, vào tối qua, Đạt vi phạm luật giao thông nên bị công an xã Khánh Thành tạm giữ phương tiện.
Trên đường đưa phương tiện về trụ sở, Đạt đã dùng hung khí đâm Thượng úy Hoàng Văn Yên.
Phó trưởng công an xã Khánh Thành tử vong. Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến 9 giờ sáng nay, công an đã bắt được Đạt khi đang lẩn trốn tại một căn nhà ở huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.